Thưa quý vị, tại địa bàn thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái, dù chỉ ra đời chưa đầy một năm.
Nhưng mô hình tổ liên kết bảo đảm an ninh trật tự tại khu vực cổng bệnh viện đa khoa tỉnh Yên Bái.
Đã phát huy hiệu quả tích cực, bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự tại đây.
Đã thành thông lệ, hơn nửa năm nay, cứ mỗi buổi chiều, các thành viên của tổ liên kết bảo đảm an ninh trật tự.
Tại khu vực cổng bệnh viện đa khoa tỉnh Yên Bái lại tập trung đi tuần tra tại đây.
Với nhiệm vụ chính là nhắc nhở người dân tuân thủ hành lang an toàn giao thông.
Bảo đảm cho các phương tiện y tế, người dân vào khám chữa bệnh an toàn.
Cùng với đó là đấu tranh với các tệ nạn, các hành vi vi phạm quy định tại khu vực cổng bệnh viện. Một trong những cái yếu tố mà phức tạp ở đây mà chúng tôi đã khảo sát, đã nhận định đó là hiện nay ở trên địa bàn xã Giới Phiên chúng tôi có bệnh viện đa khoa tỉnh Yên Bái, thì một số người dân đã kéo đến khu vực cổng bệnh viện để thực hiện các cái.
Việc như là bán hàng rong, chạy xe ôm hoặc là buôn bán những cái vật dụng khác ở tại khu vực cổng bệnh viện.
Đôi khi nó tạo ra cái sự ách tắc giao thông hoặc là vi phạm vào cái hành lang đô thị của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Do đó nó tiềm ẩn những cái vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Chúng tôi nhận thấy rằng đây là một mô hình rất là có hiệu quả trong thời gian vừa qua.
Nhờ có mô hình này mà Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái đã có một cái môi trường.
Có thể nói là một môi trường.
Y tế xanh, sạch, đẹp và thân thiện.
Cũng nhờ đó mà nhân viên y tế chúng tôi có cái sự an tâm hơn trong cái vấn đề an ninh trật tự đối với bệnh viện.
Đặc biệt trong các cái tua trực.
Gần như từ khi có cái mô hình này mà chúng tôi cũng không xảy ra các cái hiện tượng mất an toàn trong bệnh viện.
Và cũng không có các sự cố về bạo hành nhân viên.
Đến thời điểm hiện tại, công an xã Giới Phiên cũng đã huy động các thành viên tổ liên kết này.
Tổ chức tuần tra một số địa bàn giáp danh bệnh viện và một số khu vực khác trên địa bàn xã.
Cùng với đó, huy động thêm các thành viên là đồng bào dân tộc thiểu số.
Góp phần nâng cao hiệu quả trong quá trình hoạt động, đặc biệt là tuyên truyền pháp luật tới người dân.
Bởi trên địa bàn xã Giới Phiên hiện có hơn 4.000 nhân khẩu, trong đó có không ít đồng bào dân tộc thiểu số.
Về cơ bản mà nói thì lực lượng tham gia tổ liên kết này thì là những người mà tâm huyết và nhiệt tình với công việc.
Chưa qua đào tạo một trường lớp nào. Họ.
Trình độ có thể là 12 trên 12 nhưng có những người có thể 9 trên 12.
Vấn đề về tiếp xúc các cái văn bản, các cái nghị quyết của Đảng, của nhà nước là gọi là tiến bộ hơn so với các cái tầng lớp nhân dân khác.
Tuy nhiên nhưng mà cái vấn đề mà để mà hiểu biết về cái cách giải quyết vụ việc thì vẫn chưa đảm bảo.
Và vẫn chưa thực hiện đúng cái yêu cầu mà theo chúng tôi đề ra.
Chúng tôi đang kiến nghị những vấn đề cần phải thường xuyên tổ chức lớp tập huấn hơn nữa.
Để hướng dẫn các thành phần ở tổ liên kết này.
Để người ta nắm được, hiểu được và các cái nguyên tắc hoạt động và cũng như là các cái kiến thức pháp luật.
Từ đó có thể tuyên truyền cho bà con nhân dân hiểu cái đường lối chủ trương chính sách của Đảng.
và các quy định của địa phương làm sao cho nó phù hợp